Bằng hình thức giao khoán bảo vệ rừng cho người dân đồng bào dân tộc thiểu số ở các xã vùng sâu, vùng xa của tỉnh Gia Lai.
Đã giúp nâng cao ý thức trách nhiệm của cộng đồng, nhờ đó mà các vụ vi phạm luật bảo vệ rừng ngày càng được hạn chế hơn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại làng Con Von 2, xã Đắc Rong, huyện Cờ Bang, tỉnh Gia Lai.
Nằm lọt thỏm giữa bốn bề rừng núi, làng Con Von 2, xã Đắc Rong, huyện Ca Bang, tỉnh Gia Lai là nơi sinh sống của gần 60 hộ đồng bào người Ba Na bản địa.
Bao đời nay, cuộc sống của người Ba Na gắn liền với rừng, nương rẫy.
Nhưng giờ đây, dân làng Con Von Hai còn có thêm một nghề khác, nghề giữ rừng.
Bắt đầu từ việc nhà nước có chủ trương giao khoán quản lý, bảo vệ rừng cho cộng đồng.
Già làng Đinh Bách đã đứng ra vận động dân làng cùng tham gia.
Bằng ý thức, trách nhiệm của cả cộng đồng, kể từ khi nhận khoán đến nay.
Những cánh rừng được dân làng quản lý, bảo vệ chưa xảy ra vụ vi phạm nào.
Dân làng mình bao đời nay sống nhờ cái rừng, cái núi rồi.
Giờ mình phải cùng nhà nước giữ lấy cái rừng cho đời con đời cháu có cái cây để làm nhà, để có cái rừng mà sống chứ.
Từ lúc ban đầu chỉ một nhóm hộ tham gia, đến nay gần 60 hộ trong làng Con Von 2.
Đã trở thành thành viên quản lý, bảo vệ diện tích rừng.
Được nhận khoán thuộc vùng đệm của khu bảo tồn thiên nhiên Con Chư Răng.
Bà con bản Con Vong trong những cái năm gần đây là phối hợp rất tốt với ban quản lý khu bảo tồn Kon Chơ Rang.
Trong cái vấn đề quản lý bảo vệ rừng.
Cụ thể là có các cái thông tin gì liên quan đến lâm tặc hoặc là đến người dân các nơi.
Người lạ mặt vào khu vực hoặc là vào rừng Kon Trang đều được bà con.
Báo cho ban quản lý Kon Chơ Rang biết để ngăn chặn kịp thời.
Thứ hai là bà con là cũng hàng tháng là cũng cử người dân phối hợp với con Trăng đi tuần tra.
Bảo vệ rừng ở trong cái khu vực nhận khoán bảo vệ rừng. Với 500 hectare rừng nhận khoán quản lý bảo vệ.
Đã đem lại một nguồn thu đáng kể cho người dân làng Con Von 2. Cộng với sự hỗ trợ từ các đơn vị chủ rừng trên địa bàn.
Đời sống của người dân nơi đây đã từng bước được cải thiện. Điều này không chỉ có tác động tích cực đến ý thức của người dân về công tác quản lý, bảo vệ rừng mà còn được cả cộng đồng dân làng dặn dò, nhắc nhở cho con cháu mai sau.
Không phải ngẫu nhiên khi mỗi thành viên làng Con Von 2 được xem như những kiểm lâm viên thực thụ.